Tai nạn trên biển liên tiếp xảy ra gây không ít thiệt hại về người và tài sản của ngư dân.
Mà nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ sự chủ quan của chính các chủ tàu và thuyền viên.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại vùng biển Quảng Bình.
Mới đây, sau sự cố môi trường xảy ra tại 4 tỉnh miền Trung Bộ.
Và lệnh đơn phương cấm đánh bắt cá của Trung Quốc hết thời hạn.
Lực lượng kiểm ngư Việt Nam đã có đợt phối hợp với Chi cục Bảo vệ nguồn lợi thủy sản các tỉnh miền Trung.
Tổ chức tuần tra kiểm soát trên biển.
Tại Quảng Bình, trong quá trình tuần tra kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều tàu cá.
Trong khi đánh bắt trên biển đã mắc nhiều lỗi về bảo đảm an toàn cho người và tàu cá hoạt động thủy sản.
Nhất là việc thiếu các loại áo phao, phao cứu sinh.
Mặc dù đã nhiều lần bị nhắc nhở xử lý nhưng nhiều tàu cá vẫn cố tình vi phạm.
Việc các tàu cá chưa đủ điều kiện an toàn nhưng vẫn ra khơi đã khiến không ít vụ tai nạn thương tâm xảy ra trên biển.
Họ không ý thức được rằng lao động đi biển là lao động căng thẳng, nặng nhọc.
Và thường xuyên đối mặt với nhiều rủi ro do thiên tai thời tiết.
Do đó, vấn đề bảo đảm an toàn cho ngư dân là rất quan trọng và phải chấp hành nghiêm túc.
Nghị định 66 về an toàn của Chính phủ quy định là những tàu bè ra khơi là phải đảm bảo an toàn.
Về số lượng phao bè, phao áo, phao.
Tròn cứu sinh trên tàu phải đảm bảo để cho thuyền viên trên tàu trong cái lúc mà có thể gặp nguy hiểm ở trên biển. Đấy, rồi.
Các cái hệ thống về cứu hỏa như là bình bọt, bình bột các thứ là cũng còn thiếu nhiều.
Những tai nạn trên biển thời gian qua chủ yếu đến từ sự lạc hậu của tàu cá cộng với sự chủ quan của ngư dân.
Để giảm thiểu tình trạng này, thiết nghĩ các cơ quan chức năng phải thường xuyên kiểm tra.
Việc thực hiện quy định về bảo đảm an toàn.
An ninh hàng hải của tất cả tàu cá, xử lý nghiêm những trường hợp không trang bị đầy đủ những thiết bị cơ bản khi ra khơi.
Đồng thời mỗi khi tàu cá ra khơi, lực lượng chức năng phải kiểm tra đầy đủ trang thiết bị, bảo đảm an toàn mới cho xuất bến.